Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, nền nhiệt ở nhiều nơi đã hạ thấp, có nơi dưới 5 độ C.
Tại Hà Nội, nhiệt độ bình quân trong ngày cũng ở ngưỡng dưới 15 độ C.
Người dân đã cảm nhận thấy cái lạnh đầu mùa tới rất nhanh và chủ động ứng phó, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Găng tay, áo phao, mũ len và khăn ấm. Đó là những hình ảnh thường thấy vào những ngày này.
Không khí lạnh không chỉ ảnh hưởng tới đời sống của những người vùng khó khăn mà nó cũng đang len lỏi trên từng đường phố ở Hà Nội.
Giờ tan trường của các cháu học sinh trường tiểu học Nguyễn Tri Phương nằm trên đường Quán Thánh, quận Ba Đình.